Sau 3 tuần được đội ngũ y bác sĩ của Trung tâm Hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 Bệnh viện Bạch Mai.
Tận tình chăm sóc điều trị, một gia đình ba người gồm một cặp vợ chồng lớn tuổi và con gái đã hồi phục thần kỳ.
Và chuẩn bị được xuất viện trong niềm vui của cả thầy thuốc và người thân.
Thạc sĩ bác sĩ Ngô Đức Hùng, Trung tâm cấp cứu A9 Bệnh viện Bạch Mai chia sẻ.
Cả ba người trong gia đình đều nhập viện vào ngày 19 tháng 8 trong tình trạng nhiễm covid mười chín.
Suy hô hấp, phải thở oxy và có tình trạng tổn thương phổi.
Tất cả bệnh nhân chuyển đến trung tâm hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 của chúng tôi đều trong tình trạng nặng.
Và rất nhiều bệnh nhân đã không thể qua khỏi dù đã được các y bác sĩ tận tình cứu chữa và áp dụng các biện pháp kỹ thuật tiên tiến nhất.
Sau khi nhập viện, các bác sĩ đã phải cho thở oxy ngay để hỗ trợ.
Nhờ sự chăm sóc tận tình của các nhân viên y tế tại đây và sự nỗ lực của chính bệnh nhân.
Sau 2 tuần được điều trị theo đúng phác đồ, bệnh nhân đã dần bỏ được oxy.
Có đáp ứng rất tốt trong quá trình điều trị, có tiến triển đẩy lùi bệnh rất nhanh, bác sĩ Hùng cho biết thêm.
Đặc biệt, qua khai thác tiền sử của bệnh nhân thì được biết cả gia đình đều đã được tiêm mũi 1 vaccine phòng covid 19 trước đó.
Đây là trường hợp rất may mắn vì vaccine đã kịp thời sản sinh ra kháng thể.
Giúp các tổn thương phổi của bệnh nhân hồi phục được nhanh hơn và không làm cho tình trạng của bệnh nhân tăng nặng hơn nữa.
Chị Thờ là con gái của gia đình chia sẻ.
Lúc đầu tôi rất sốc khi cả gia đình chúng tôi phải nhập viện và đến đây những hình ảnh xung quanh tôi làm tôi thực sự lo lắng.
Nhưng sau một vài ngày được các y bác sĩ ở đây kiểm tra liên tục, thường xuyên hỏi han, động viên thì tôi thấy an tâm hơn rất nhiều.
Tôi và gia đình đã rất xúc động khi chứng kiến xuyên suốt ngày đêm các nhân viên y tế tận tình chăm sóc.
Thay từng miếng tã, đưa từng miếng ăn cho bệnh nhân.
Trải qua thời gian điều trị tại đây, tôi mới thấm thía câu nói quen thuộc, lương y như từ mẫu.
Chị đã gửi lời cảm ơn đến các thầy thuốc tại Trung tâm Hồi sức người bệnh COVID-19 Bạch Mai.
Đã không quản ngại vất vả, ngày đêm tận tình chăm sóc cho gia đình và các bệnh nhân.
Chúc các bác sĩ thật nhiều sức khỏe, chữa trị thêm cho nhiều người bệnh và sớm được xuất viện như gia đình chị.
Chúc các bệnh nhân ở lại bình tĩnh, lạc quan, chiến đấu với đại.